Trong ngày 11 tháng 7, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Vũ, 42 tuổi.
Và em ruột là Lê Văn Ca, 40 tuổi, cùng quê Hậu Giang để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là hai người đã xô xát với lực lượng làm nhiệm vụ công tác chống dịch.
Trên đường Lê Đình Cẩn, quận Bình Tân vào rạng sáng ngày 9 tháng 7.
Theo điều tra, rạng sáng ngày 9 tháng 7, Lê Văn Vũ điều khiển xe máy kéo xe lô tự chế bán rau củ quả.
Trước số nhà 266 Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Lúc này tổ giám sát xử lý các vi phạm trong công tác phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân phường Tân Tạo đi tới.
Phát hiện nên lập biên bản xử lý và tạm giữ xe lôi cùng hàng hóa.
Tuy nhiên, Vũ cùng hai con bất hợp tác, chống đối xô xát với lực lượng chức năng.
Lúc này em ruột của Vũ là Ca chạy xe máy ngang qua cũng dừng lại, lấy điện thoại quay video.
Rồi dùng tay đánh một thành viên trong tổ công tác nhưng không trúng.
Vụ việc gây náo loạn khu vực. Vũ Ca và hai con sau đó bỏ lại xe và tháo chạy khỏi hiện trường.
Công an quận Bình Tân đã mời tất cả lên làm việc. Vũ cùng người thân đã khai nhận toàn bộ hành vi.
Đáng chú ý, con gái của Vũ sau khi được kiểm tra thì phát hiện đang sốt 40 độ.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Ca và con trai tỏ thái độ ăn năn hối lỗi và cho biết thời gian dịch bệnh khó khăn.
Gia đình mới làm công việc kéo xe lôi buôn bán được vài tháng mới đây.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định.